Phó Thủ tướng Nga Alexander Novak mới đây cho hay, thị trường Liên minh châu EU vẫn mở cửa cho khí đốt tự nhiên hóa lỏng của Nga.
Đồng thời cho biết thêm rằng, trong 11 tháng của năm 2022, nguồn cung khí đốt tự nhiên hóa lỏng đã tăng lên mức 19,4 tỷ.
Phó Thủ tướng Nga cũng cho biết thêm nguồn cung khí tự nhiên hóa lỏng dự kiến sẽ đạt 21 tỷ mét khối vào cuối năm nay.
Tuy nhiên, ông lưu ý rằng vẫn còn tình trạng thiếu khí đốt ở châu Âu, vì vậy Nga sẵn sàng nối lại nguồn cung cấp qua đường ống Yamal châu Âu.
Hiện Moscow tiếp tục coi châu Âu là thị trường tiềm năng cho các sản phẩm của nước này.
Bên cạnh đó, ông Novak cảnh báo thế giới đang có nguy cơ đối mặt với tình trạng thiếu hụt năng lượng do các công ty dầu mỏ và khí đốt phương Tây ít đầu tư trong lĩnh vực này.
Hệ quả của việc suy giảm đầu tư là trong tương lai, Liên minh châu EU sẽ không có đủ nguồn cung năng lực.
Nguồn lực năng lượng và thế giới sẽ phải đối mặt với tình trạng thiếu hụt và một đợt khủng hoảng mới.